Mùa mưa bão năm 2019 đang đến gần, nhiều hộ dân trên địa bàn huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum vẫn đang hết sức lo lắng.
Bởi lẽ, những căn nhà tái định cư của người dân nơi đây mới chỉ phục vụ được nhu cầu tạm thời.
Chứ chưa đủ kiên cố để có thể chống chọi được trước những tác động của thiên tai, bão lũ.
Điều này khiến cho nhiều hộ dân ở đây vẫn chưa thể an tâm lao động sản xuất, ổn định cuộc sống.
Tu Mơ Rông có 205 căn nhà ở bị sập, hư hỏng. Ủy ban nhân dân huyện Tu Mơ Rông đã tiến hành xây dựng 47 căn nhà tạm. Tuy nhiên, qua một thời gian tái định cư, hầu hết các hộ dân sống trong các căn nhà tạm bằng khung sắt cảm thấy không an tâm.
Thiết nghĩ việc tái định cư cho người dân vùng sạt lở ở huyện Tu Mơ Rông cần sớm triển khai thực hiện.
Có như vậy, người dân mới ổn định chỗ ở và an tâm lao động sản xuất.